Thời gian gần đây do thời tiết diễn biến thất thường nên bệnh tay chân miệng đang có chiều hướng gia tăng mạnh tại tỉnh Đắk Lắk.
Các cơ quan chức năng của tỉnh đang tập trung các giải pháp ngăn chặn, không để bệnh gia tăng và bùng phát thành dịch.
Chị Nguyễn Thị Mỹ, thành phố Buôn Ma Thuột có con nhỏ 2 tuổi mắc bệnh tay chân miệng đang được điều trị tại khoa nhi tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó 3 ngày, con chị Mỹ có biểu hiện mệt mỏi, ngủ ly bì, nổi mụn nhỏ li ti, bọng nước vùng miệng kèm theo sốt cao.
Giờ ở nhà bé có sốt nhẹ, xong rồi ngày hôm sau cứ người ấm ấm cả ngày vậy á.
Tới tối, tới chiều tối là thấy nổi mụn hết tay, hết hai tay hai chân hết luôn.
Bé có sốt giật mình với run hai tay hai chân.
Hiện nay trung bình một ngày tỉnh Đắk Lắk ghi nhận từ 50 đến 60 ca mắc tay chân miệng.
Bệnh đang gia tăng mạnh trong thời gian gần đây do thời tiết diễn biến thất thường.
Tại tỉnh lại đang bước vào thời điểm giao mùa.
Để ngăn chặn gia tăng bệnh tay chân miệng, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo trung tâm y tế các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Chuẩn bị đầy đủ thuốc, trang thiết bị phục vụ phòng chữa trị bệnh.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các ngành liên quan tăng cường kiểm tra vệ sinh môi trường.
Dấu hiệu gì đó kèm sốt thì chúng ta nên đưa đến các cơ sở y tế gần nhất hoặc bệnh viện để người ta phân độ để có cái phương án điều trị kịp thời. Từ đầu năm 2018 đến ngày 2 tháng 10, tỉnh Đắk Lắk ghi nhận 512 ca mắc bệnh tay chân miệng.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk, trên 50% số ca mắc tay chân miệng tại tỉnh là do nhiễm chủng virus EV71.
Đây là chủng virus lây lan nhanh, gây sốt cao và có thể dẫn đến tử vong nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.